trong đó đã làm tốt việc kiểm soát người từ vùng dịch vào địa phận tỉnh quảng nam
cũng như luôn sẵn sàng xử lý kịp thời các tình huống phát sinh liên quan đến công tác kiểm soát phòng chống dịch
Trong đó đã làm tốt việc kiểm soát người từ vùng dịch vào địa phận tỉnh Quảng Nam.
Cũng như luôn sẵn sàng xử lý kịp thời các tình huống phát sinh liên quan đến công tác kiểm soát phòng chống dịch. Trực 24 trên 24 thì chia ra làm 3 ca, mỗi ca 8 tiếng. Một ca là 3 đồng chí công an, thường trực 24 trên 24. Trong quá trình kiểm soát và thực hiện nhiệm vụ này thì có nhiều cái.
Ngoài ra, để chủ động trong phòng chống dịch bệnh tại địa bàn cơ sở.
Chốt chặn phòng chống dịch bệnh đã được thành lập tại các xã, phường.
Qua đó, lực lượng công an cơ sở đã kịp thời khoanh vùng, đảm bảo giãn cách xã hội.
Cũng như xử lý, răn đe các trường hợp vi phạm các yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Mới đây nhất, ngày 20 tháng 8, Công an xã Điện Thọ đã phát hiện 8 thanh niên tụ tập ăn nhậu và hát karaoke.
Trong thời điểm giãn cách xã hội, lập biên bản vi phạm hành chính và đề xuất xử phạt mỗi người 7,5 triệu đồng.
Từ khi triển khai đến nay thì đã kiểm soát được hơn 30.000 lượt phương tiện qua lại ở trên các chốt chặn chính.
Công an thị xã đã triển khai tất cả các biện pháp tuần tra kiểm soát, đã xử lý được 116 trường hợp vi phạm về công tác phòng chống dịch.
Như là tụ tập đông người, rồi không đeo khẩu trang, cũng như là đưa thông tin sai sự thật trên mạng.
Song song với việc tham gia trên tuyến đầu trong phòng chống dịch, toàn thể cán bộ chiến sĩ còn lại tại đơn vị đều ứng trực 100% triển khai công tác tuần tra kiểm soát.
Qua đó đã kịp thời phát hiện, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, hành vi vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Tình hình an ninh trật tự trong thời điểm dịch bệnh được bảo đảm.
Khắc phục mọi khó khăn, cán bộ chiến sĩ công an thị xã luôn sẵn sàng.
Tâm thế tăng ca, làm thêm giờ, phát huy vai trò trách nhiệm chủ công của mình trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tiếp tục cùng chính quyền, nhân dân địa phương thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn trong thời gian tới.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành triệu tập một trường hợp trú ở xã Ea Cơ Pam, huyện Cư Mờ Ga.
Có hành vi đưa thông tin sai sự thật trong dịch covid mười chín.
Trong quá trình lên mạng xã hội Facebook thì người này có thấy một số thông tin chưa được kiểm chứng về tình trạng tái chế khẩu trang từ Trung Quốc có chứa COVID-19.
Nên đã lên trang Facebook cá nhân của mình đăng tải thông tin này lên.
Sau khi phát hiện ra vụ việc, cơ quan công an đã tiến hành làm việc với người vi phạm.
Người này ngay sau đó đã nhận thức được hành vi của mình gây hoang mang dư luận quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng đến hoạt động chống dịch covid mười chín của địa phương.
Đồng thời người này đã tự xóa bỏ thông tin đó trên trang Facebook cá nhân của mình.
Và cam kết không để xảy ra sự việc tương tự trong thời gian tới.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa triệt xóa đường dây cá độ bóng đá cực lớn.
Với số tiền đánh bạc giao dịch khoảng 10 tỷ đồng.
Đường dây này có liên quan đến nhiều đối tượng ở các tỉnh thành phố trong cả nước.
Như Hà Tĩnh, Ninh Bình, Thừa Thiên Huế, Đồng Nai và Tp Hcm.
Qua công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát hình sự phát hiện.
Tại địa bàn Hà Tĩnh nổi lên đối tượng Nguyễn Huy Hoàng, trú tại xã Cẩm Bình, huyện Cẩm Xuyên.
Cấp tài khoản cá độ bóng đá cho các đối tượng trên địa bàn huyện Cẩm Xuyên, thành phố Hà Tĩnh, huyện Hương Khê.
Để tham gia cá độ bóng đá trực tuyến qua mạng internet nên đã tiến hành điều tra xác minh.
Quá trình điều tra, cảnh sát hình sự công an Hà Tĩnh phát hiện một tài khoản cấp độ Supermaster.
Tài khoản siêu tổng đại lý do hai đối tượng cộng cán chuyên nghiệp về cá độ bóng đá.
Tại tp hcm quản lý, sau đó chia ra cấp cho các đối tượng tại địa bàn Hà Tĩnh và một số tỉnh thành khác.
Có liên quan sử dụng để tổ chức hoạt động cá độ bóng đá trên trang web b88ag com.
Và các trang cá độ bóng đá là bóng88.com, cượcbanh88.com.
Ngày 3 tháng 8, Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Công an tp Hcm, Công an Đồng Nai, Công an Thừa Thiên Huế, Công an tỉnh Ninh Bình.
Đồng loạt bắt giữ, khám xét đối với 12 đối tượng cầm đầu trong đường dây.
Tại các địa bàn Hà Tĩnh, Ninh Bình, Thừa Thiên Huế, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Cầm đầu đường dây là Trần Công Khanh, tức Tư Hên, trú tại 48 đường Nguyễn Xí.
Phường 26, quận Bình Thạnh, tp hcm. Tư Hên giao lại cho Trần Đức Linh quản lý, điều hành.
Ngoài ra còn thuê một số đối tượng để chia cấp, giao tài khoản đánh bạc.
Tính tiền thắng thua và thu trả tiền đánh bạc.
Giao cho các đối tượng ở tỉnh thành khác, Phạm Hữu Lợi phụ trách phát tài khoản ở Huế.
Đinh Nhật Anh làm đại lý ở Ninh Bình, Võ Đình Hiền làm đại lý ở tp Hcm, Bình Thuận.
Loan Văn Trọng là đại lý cấp tài khoản ở Đồng Nai, Hà Tĩnh. Em có làm cho một người nữa là anh Kếu, tên gọi là anh Kếu thì tên thật là Đinh Nhật Anh, trú tại Hoa Lư, Ninh Bình, thì cũng thông qua mối quan hệ xã hội.
Thì anh Kếu có nhu cầu lấy tài khoản master, em làm cho anh một cái tài khoản master là 20.000 điểm, với mỗi điểm tương ứng là 5.7 và 5.700 đồng một điểm để cho anh cá độ và tổ chức cá độ trên mạng. Tiếp tục mở rộng điều tra chuyên án, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh đã triệu tập.
Bắt giữ thêm 10 đối tượng nằm trong đường dây.
Qua khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ ba ô tô, gần 800 triệu đồng và một số tài liệu có liên quan.
Và quá trình điều tra xác định đấy, cái đường dây này hình thành hơn 3 năm.
Về cái tính lũy kế thì cái tăng số đánh bạc của đường dây là hơn 10.000 tỷ.
Và một trong những cái khó khăn đó là phần lớn các cái đối tượng cộng cán trong đường dây thì đều ở ngoài tỉnh.
Và cái đường dây này hoạt động dưới hình thức giống như một công ty.
Đối tượng cầm đầu thì thuê các đối tượng.
Để thực hiện các nhiệm vụ riêng biệt.
Vì vậy mà quá trình để bắt giữ được các đối tượng cầm đầu.
Đặc biệt là đối tượng Trần Công Khanh.
Còn gọi là Tư Hên, là một trong những đối tượng hình sự cộng cán ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và một đối tượng nữa đó là đối tượng Lợi tại thành phố Huế, cũng là một đối tượng cộng cán trong hoạt động cá độ bóng đá từ trước đến nay.
Là một trong những đối tượng chính trong đường dây.
Đây là loại tội phạm có thể nói là thủ đoạn mới.
Trong khi đối với địa bàn tỉnh ta.
Vì vậy, quá trình đấu tranh rồi bắt giữ các đối tượng là cần có một lúc phải có sự phối hợp chặt chẽ của tất cả các lực lượng có liên quan.
Trong đó, phòng cảnh sát hình sự là đơn vị được giao đơn vị đầu mối, chủ trì để giúp cho lãnh đạo công an tỉnh chỉ đạo các lực lượng.
Đối với vụ án mà đã được khám phá vừa rồi, có những thời điểm cao điểm, chúng tôi phải huy động đến gần 200 cán bộ chiến sĩ.
Cùng một lúc tham gia trên nhiều địa bàn, nhiều tỉnh khác nhau và để quyết định là khám phá, điều tra và bắt giữ các loại đối tượng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Khởi tố 11 bị can về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng.

Quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thành Tâm.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại ấp Thuận Tiến A, xã Thuận An, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1 cm cách 3 cm trên sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Trần Hữu Lợi, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 433 trên 23 Nguyễn Huệ, khóm 4, phường 9, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hạnh, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại ấp Đầy Hương 3, xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Bị công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.